Các gia đình ở xã Việt Dân, để bảo vệ mảnh vườn của mình, họ đã xây dựng những bức tường rào mảnh chai vào trên tường.
Nhưng bây giờ, những mảnh chai ấy đang dần trở thành quá khứ.
Thay vào đó là những bức tường gạch mới đang được các gia đình ở xã Việt Dân tập trung xây dựng.
Không chỉ xây dựng tường gạch, nhiều nhà dân còn vẽ hoa, vẽ các bức tranh tái hiện lại nhịp sống lao động hàng ngày của chính người dân nơi đây.
Đây là minh chứng cho một vùng quê yên bình, đáng sống và phát triển.
Cái đường này giờ đang xấu, mà đường này nó đẹp, bờ tường xung quanh hàng xóm là nó không đồng bộ.
Dân muốn làm này cho nó đẹp.
An ninh ở đây rất tốt, không có vấn đề gì cả.
Xây chủ yếu để cho đẹp đường thôi.
Ở một vùng đất nhiều sỏi đá, nên đất lại chỗ trũng chỗ cao thấp khác nhau.
10 năm qua, người dân xã Việt Dân đã du nhập rất nhiều loại cây nông nghiệp về trồng trên vùng đất của mình.
Qua quá trình trồng và sàng lọc, đến nay.
Ở vùng đất Việt dân có hai loại cây được trồng đại trà và cho thu nhập cao là cây na và cây bưởi diễn.
Cái bưởi diễn này thì người ta cũng rất là nhiều và đại trà.
Nhưng mà riêng ở Đồng Nai chúng tôi thì cái chất đất nó đặc thù nó hơn ở trên đồi.
Quả nó sẽ chất lượng hơn và dễ tiêu thụ hơn.
Thì gia đình cũng dồn xuống đây được 10.000 mét vuông.
Trồng cái cây bưởi diễn năm nay là trồng từ 2007 đến bây giờ là được 13 năm.
Thì nói chung là nguồn thu nhập tương đối ổn định.
Thương lái thì người ta mua quen thì năm nào người ta cũng xuống.
Khoảng tầm rằm tháng 11 âm lịch ấy.
Là người ta xuống người ta thu mua, người ta chỉ thu mua trong một ngày là hết.
Giá đổ buôn là người ta lấy biểu lạng, biểu là từ quả từ 6 lạng trở lên.
Người ta mua 25.000 một quả, là bán cho người ta là bán đến đâu hết đến đấy.
Đây là nói chung là đến thời điểm này là nguồn thu nhập ở dưới cái khu vườn này cũng là tương đối ổn định.
Năm 2019, xã Việt Dân là địa phương đầu tiên trong cả nước.
Đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu với những dấu ấn đặc biệt.
Là địa phương đầu tiên của tỉnh Quảng Ninh, thứ tư của cả nước về đích xây dựng nông thôn mới.
Giai đoạn 2010-2015 và đang tích cực xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Vốn là xã nông nghiệp miền núi, Việt Dân chuyển đổi cơ cấu, quy hoạch vùng sản xuất tập trung.
Với 300 hectare trồng lúa chất lượng cao, 200 hectare trồng cây na dài.
Hectare cây có múi như cam canh, bưởi diễn, hoàn thiện hệ thống tưới tiêu.
Từ mức thu nhập bình quân.
Đầu người hơn 27 triệu đồng một năm vào năm 2000.
Đến nay đã tăng lên hơn 55 triệu đồng một năm, toàn xã không còn hộ nghèo.
Kinh nghiệm để xây dựng Việt Dân trở thành miền quê đáng sống.
Đó là với bất kể công việc gì cũng phải rõ người, rõ việc, rõ địa chỉ, rõ hiệu quả.
Khi làm thì sẽ làm từ nhà ra ngõ, từ xóm đến thôn, từ thôn đến xã.
Và xuất phát từ chính nhu cầu của người dân để triển khai thì mới bảo đảm được thành công.
Và để người dân thực sự.
Vào cuộc thì cán bộ không chỉ truyền đạt tới người dân chỉ thông qua hội nghị bằng văn bản giấy tờ.
Mà còn phải ngồi với người dân, làm trực tiếp với người dân.
Phải tiếp xúc trực tiếp, bàn với dân về cách làm, mức làm cho từng công việc.
Thứ nhất, đó là vai trò trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Của cả hệ thống chính trị chứ không riêng của ủy ban hay của đảng ủy.
Mà phải của cả hệ thống, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Của cán bộ từ cấp xã cho đến.
Cấp thôn. Thứ hai nữa là quá trình triển khai phải gắn chặt chẽ.
Và phải xuất phát từ đúng nhu cầu, nguyện vọng.
Và cái đòi hỏi thực tế của từng khu dân cư một.
Để tạo sự đồng thuận của người dân.
Chỉ có khi nào tạo được sự đồng thuận vào cuộc của người dân.
Thì chương trình nông thôn mới kiểu mẫu mới thành công.
Hiện thị xã Đông Triều có 15 xã đạt nông thôn mới nâng cao.
trong đó có bốn xã lên phường
Xã lên phường, có 5 xã.
Đạt nông thôn mới kiểu mẫu.
Đến nay, chương trình đã chuyển dần từ nâng cao số lượng các tiêu chí.
Sang tập trung nâng cao chất lượng tiêu chí.
Phấn đấu đạt mục tiêu xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Nông thôn mới nâng cao.
Để đạt được kết quả đó, trong 5 năm qua.
Thị xã cũng quan tâm đầu tư nguồn lực cũng như hỗ trợ các địa phương.
Xây dựng nông thôn mới nâng cao và nông thôn mới kiểu mẫu.
Điểm đặc biệt nhất là thị xã tập trung hỗ trợ vào hai lĩnh vực là cây.
Với các loại cây chủ lực là cây na, cây vải và lúa nếp cái hoa vàng.
Đến nay, có hơn 1.000 hectare được thực hiện.
Trong đó có trên 300 hectare đạt tiêu chuẩn VietGAP.
Đã đem lại hiệu quả kinh tế và nâng cao đời sống cho người dân Đông Triều.
Muốn làm nông thôn mới nâng cao và nông thôn mới kiểu mẫu thành công.
Thì cái vai trò của nhà nước cũng rất quan trọng.
Nhưng mà cái quan trọng nhất thì là vẫn là cái sự huy động, cái vào cuộc tích cực của người dân.
Và cái tính tự giác của người dân.
Và để người dân làm chủ thể tự xác định được là làm cho chính họ.
Đấy thì mới thành công bền vững được.
Trong thời gian tới thì về phía Đông Triều cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ cho các địa phương.
Tiếp tục là nâng cao các cái tiêu chí về xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Và hoàn thiện cái tiêu chí liên quan đến xây dựng huyện nông thôn mới kiểu mẫu.
Cho cái giai đoạn 2020 và 2025.
Qua hơn 10 năm xây dựng nông thôn mới, đến nay thu nhập của người dân khu vực nông thôn.
Của tỉnh Quảng Ninh đã đạt gần 42 triệu đồng một người một năm.
Tăng gần 4 lần so với năm 2010.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 1%, bộ mặt vùng nông thôn thật sự thay đổi rất nhiều. Bán được 10 triệu
Về hạ tầng giao thông, điện, nước sinh hoạt, các công trình thiết yếu phục vụ giáo dục.
Y tế, xử lý môi trường nông thôn được đầu tư mạnh mẽ và ngày càng phát huy hiệu quả.
Xác định xây dựng nông thôn mới thực chất là sự chuẩn hóa.
Việc đầu tư phát triển cho nông nghiệp, nông dân, nông thôn, cho nên cách làm của tỉnh Quảng Ninh.
Cũng linh hoạt, không bị gò bó, trói mình trong một khuôn mẫu, mô hình cụ thể.
Luôn xác định vai trò của người nông dân là chủ thể trong xây dựng nông thôn mới.
Bằng những chương trình cụ thể, tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ.
Cổ vũ người nông dân làm giàu trên chính mảnh đất quê hương của mình.
Chương trình liên kết bốn nhà gồm nhà nông, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học, nhà nước.
Được coi là chìa khóa để phát triển nền nông nghiệp hiện đại.
Tạo lực đẩy để đưa lộ trình xây dựng nông thôn mới của tỉnh tiến nhanh hơn, vững chắc hơn.
Sự gắn bó của bốn nhà này càng hiệu quả, càng chuyên nghiệp.
Thì sẽ là động lực thúc đẩy sản xuất nông nghiệp phát triển theo chuyên môn hóa cao.
Tăng giá trị hàng hóa nông sản.
Đây là một cách làm mới, góp phần làm chuyển biến nhận thức, ý thức của người dân.
Về phát triển kinh tế, tập quán sản xuất, chỉnh trang nhà ở, xây dựng hàng rào xanh.
Bảo vệ môi trường, qua đó phát huy tinh thần đoàn kết trong cộng đồng dân cư và huy động được sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong xây dựng nông thôn mới.
Hướng tới mục tiêu đưa nông thôn trở thành nơi đáng sống và nơi muốn sống. Nông thôn mới thì có rất là nhiều chỉ tiêu tiêu chí, 19 nhóm, Quảng Ninh thì là 20 nhóm. Đấy. Thế nhưng ta phải chọn cái gì là cái điểm đột phá, cái gì là cái mấu chốt nhất để ta dồn được cho cái đó. Thì tôi cho rằng là sản xuất và thu nhập là cái đầu tiên. Cái thứ hai đó là vấn đề.
Về môi trường và bảo vệ môi trường bền vững.
Đấy là hai cái gọi hai cái đinh của chương trình, ta tập trung ta dồn được vào hai cái điểm này.
Mà cái quan trọng nhất như này, người dân, nhà nước phải vào cuộc đúng vai của nhà nước.
Người dân phải vào việc và vào cuộc đúng vai của người dân.
Mà người dân là chủ thể là chính. Giải quyết được hai cái điểm này.
Những điểm khác thì trở nên đơn giản hơn.
Thì tôi cho rằng đó là những kinh nghiệm cơ bản nhất để mà Quảng Ninh chúng tôi.
Triển khai xây dựng nông thôn mới đạt được như kết quả như hiện nay.
Những kinh nghiệm từ thực tiễn và cách làm.
Sáng tạo, chủ động đã giúp tỉnh Quảng Ninh triển khai hiệu quả.
Việc xây dựng nông thôn mới, nông thôn kiểu mẫu.
Với Quảng Ninh thì các tiêu chí xây dựng nông thôn mới không phải là mục tiêu hàng đầu.
Mà quan trọng là phát huy và nâng cao đời sống của người dân khu vực nông thôn.
Trong đó đặc biệt xác định nông nghiệp, nông dân, nông thôn luôn là chiến lược phát triển của tỉnh.
Với mục tiêu cao nhất là nông thôn Quảng Ninh phát triển bền vững.
Nông dân Quảng Ninh thật sự được hưởng những thành quả mà nông thôn mới đem lại. Chúng tôi đưa ra chỉ.
Tiêu đến hết 2023 thì tất cả các địa phương trong tỉnh đấy là đều phải đạt chuẩn nông thôn mới.
Và tạo cái nền tảng để xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu thông qua nông thôn mới nâng cao.
Thì trong đó chúng tôi cũng nhấn mạnh mấy cái nhóm chỉ tiêu.
Một là về sản xuất và thu nhập phải đạt được cái mức chuẩn nâng cao và kiểu mẫu.
Như vậy là gì? Người dân phải liên kết với nhau.
Phải ứng dụng khoa học công nghệ.
Phải tạo ra những vùng sản xuất hàng hóa chủ lực, vân vân.
Cái thứ hai nữa là về môi trường.
Vừa là làm tốt môi trường mà phải vừa bảo vệ môi trường bền vững là cái thứ hai.
Cái thứ ba nữa là tất cả những hạ tầng về kinh tế xã hội.
Mà đã được đầu tư của giai đoạn trước phải được phát huy một cách có hiệu quả.
Được là bảo quản này, duy tu bảo dưỡng, nâng cấp và sử dụng một cách có hiệu quả.
Hiện Quảng Ninh vẫn kiên trì với trọng tâm.
Là phát huy vai trò chủ thể của người dân trong xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Cùng với phương châm huy động sức dân để lo cho dân.
Từ sự quyết tâm đồng thuận, chung sức xây dựng quê hương của cán bộ và nhân dân các dân tộc trên địa.
Bàn, tới đây, nhiều vùng nông thôn ở Quảng Ninh sẽ trở thành miền quê đáng sống.
Trở thành điểm đến thân thiện đối với người dân và du khách.
Việc ứng dụng công nghệ cao trong các ngành, đặc biệt trong sản xuất nông nghiệp.
Đang được tiến hành mạnh mẽ trong vài năm trở lại đây, nhất là với sản xuất hoa.
Cây cảnh, mặt hàng có tính thị hiếu cao lại càng cần tới sự ứng dụng này.
Các bài học kinh nghiệm của Israel cho thấy khi áp dụng công nghệ cao.
Thì mỗi hectare trồng cà chua cho ra từ 250 cho đến 300 tấn một năm, gấp 10 lần so với truyền thống.
Cũng như vậy, một hectare trồng hoa hồng ở Israel là 15 triệu cảnh một năm.
Gấp 100 lần so với trồng hoa theo mô hình truyền thống thông thường.
Không những vậy, việc ứng dụng khoa học công nghệ cao trong trồng hoa còn giúp nhà sản xuất tiết kiệm.
Các chi phí như nước, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật và do đó góp phần bảo vệ môi trường.
Chính những lợi ích như vậy mà ứng dụng công nghệ cao trong trồng hoa đã và đang trở thành hình mẫu.
của thế kỷ 21.
Thực tế đã chứng minh rằng nơi nào áp dụng công nghệ cao vào sản xuất thì nơi đó đạt.
Hiệu quả kinh tế cao hơn, năng suất được nâng cao và chất lượng gia tăng.
Ở các nước châu Âu, những diện tích trồng các loại hoa cao cấp được đầu tư rất cao.
Kỹ lưỡng ở các công đoạn sản xuất, khâu giống, kỹ thuật, tưới nước, chăm sóc dinh dưỡng.
Thu hái, bảo quản, chế biến. Mỗi công đoạn và mỗi bước khác nhau ấy đều sử dụng các kỹ thuật.
Công nghệ cao. Đặc biệt, ở các nước châu Âu, việc tạo ra giống hoa sạch bệnh và chất lượng cao.
Rất quan trọng. Bên cạnh hiệu quả kinh tế, giống mới còn góp phần vào việc tăng cường tỷ lệ giống.
Mới và giống chất lượng cao trong sản xuất. Các giống gốc được lưu trữ ở trong vườn cây mẹ.
Và trong ống nghiệm. Từ các giống gốc này có thể nhân giống với số lượng lớn cho sản xuất.
Thông qua kỹ thuật nhân giống bằng nuôi cấy mô. Đặc biệt, với kỹ thuật nhân giống bằng nuôi cấy.
Mô sẽ cung cấp cho sản xuất các giống hoa chất lượng cao và sạch bệnh, thay thế dần các giống.
Cũ chất lượng kém. Xã hội ngày càng phát triển, đời sống càng nâng cao, nhu cầu thưởng thức thẩm mỹ.
Càng khắt khe và kỹ lưỡng hơn. Do đó, phải xác định không ngừng tạo ra những sản phẩm hoa chất.
Lượng cao mới thu hút được đông đảo người tiêu dùng.